Thưa quý vị, trong khi cả nước đang toàn lực chiến đấu với SARS-CoV-2, nhưng vẫn có những cá nhân vì lợi ích của bản thân mà tìm cách lách luật, trốn khai báo y tế, giấu giếm thông tin gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Hành động đó sẽ để lại hậu quả khôn lường như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Cho đến cuối ngày 29 tháng 3, số ca nhiễm Covid-19 đã lên đến 175 ca, trong đó thành phố Hồ Chí Minh đang có 45 ca dương tính.
Điều đáng nói, trong số các ca dương tính, dư luận phẫn nộ vì hành vi lách khai báo, gian dối của người nhiễm bệnh khiến cộng đồng vô tình bị lây nhiễm chéo.
Thậm chí nhiều đối tượng sau khi biết bản thân nằm trong diện cách ly theo dõi vẫn thản nhiên không thực hiện nghĩa vụ của mình, gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Cách ly lại, giữ bắt nhốt cách ly.
Tuyệt đối luôn không thả ra nữa.
Mình là người dân mà ở đấy là không biết cái gì cả mà tự nhiên đưa bệnh tật về mà không khai báo, thực sự là không chấp nhận.
Suốt những tuần qua, quận 2 tp hcm trở thành tâm điểm của báo chí với những thông báo truy tìm về số người tiếp xúc với bệnh nhân phi công.
Bệnh nhân này được nhắc đến với cụm từ vừa hài hước vừa chua xót, bệnh nhân siêu lây nhiễm.
Đây tất nhiên không phải là trường hợp cá biệt.
Bệnh nhân khiến hơn 50 nhân viên y tế bị cách ly ở Bình Chánh, bệnh nhân số 1.
Các chuyên gia cảnh báo hành động lách khai báo sẽ để lại hậu quả khôn lường.
dứt khoát không có để xảy ra nữa
Bởi vì lọt vô một người mà đi khắp nơi thì cũng giống như lọt vô hai người đi khắp nơi mà người ta không biết. Và như vậy thì.
Nó sẽ là như là 10 người mà chúng ta.

và chúng ta không đuổi kịp thì chắc chắn là chúng ta sẽ vỡ chạy
Trong khi cả nước đang tiến hành nghiêm ngặt nhiều biện pháp nhằm kiểm soát tốt sự lây lan của SARS-CoV-2.
Thông qua việc kêu gọi người dân hạn chế đi lại, tạm dừng các hoạt động dịch vụ không cần thiết.
Thì hành vi của những đối tượng cố tình khai báo gian.
Lách luật khiến mầm bệnh lây lan không chỉ khiến chính quyền mất nhiều công sức tiền bạc.
Mà còn xứng đáng bị cộng đồng lên án, đặc biệt là việc xử lý nghiêm của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, những bệnh nhân số 17, 31, 91 v.v. được coi là những con số siêu lây nhiễm.
Khiến hàng ngàn người bị cách ly, hàng trăm người phải theo dõi y tế.
Và hàng chục người dương tính sau khi tiếp xúc.
Vậy, hành vi trốn khai báo y tế của.
Các bệnh nhân này có vi phạm pháp luật hay không?
Và bên cạnh sự lên án của dư luận, những cá nhân trốn khai báo y tế.
Có bị cơ quan chức năng xử lý sau khi khỏi bệnh.
Tính tới thời điểm hiện tại, tp hcm đã có hai ổ dịch covid mười chín.
Lây lan rộng ra cộng đồng ở quận 2 và quận 8.
Và nguy cơ lây lan ổ dịch khác tại huyện Bình Chánh.
Đáng nói, số người nghi nhiễm ở Bình Chánh là nhân viên y tế.
Lá chắn trực tiếp trong công tác chống dịch.
Chính vì vậy, dư luận càng phẫn nộ hơn.
Trước việc che giấu khai báo y tế.
Coi thường kêu gọi của chính phủ về phòng dịch. Nếu mà chúng ta không bảo vệ nhân viên y tế, nếu chúng ta cứ để tự nhiên cho cái nhân viên y tế là cái đối tượng bị tấn công thì
Chắc chắn chúng ta sẽ trả giá nặng hơn. Bởi vì nhân viên y tế sẽ chăm sóc trực tiếp với những cái đối tượng bệnh, mà trong đó có đối tượng bệnh rất nặng. Và đối tượng bệnh rất nặng đó, nếu mà nhân viên y tế bị tấn công mà không biết thì chắc chắn là để lại hậu quả bằng sự tử vong, chứ không phải đơn giản là sự lây lan không. Thường ví dụ như đặt trường hợp người ta đã khai gian dối vậy là người ta cố tình rồi, người ta muốn là cái sự lây truyền.
coi thường kêu gọi của chính phủ về phòng dịch
trước việc che giấu khai báo y tế

Con số lây lan từ những người trốn khai báo y tế một lần nữa cho thấy.
Mức độ vi phạm nghiêm trọng của những người này trong việc.

Quan điểm pháp lý thì hiện tại theo tôi thì các cái quy định cả về mặt hình sự lẫn các cái quy định về xử phạt hành chính đều đã có và rất là cụ thể.
Và được các cơ quan nhà nước.
Cũng cụ thể hóa bằng.
Các cái biện pháp xử lý.
Ví dụ như về đối với.
Các quy định về luật hình sự.
Thì Bộ luật hình sự năm 2015.
Có quy định tại điều 200.
Về cái tội là tội danh.
Là làm lây lan.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người khác.
Thì đối với lại cái tội danh này, cái mức xử phạt tiền lên đến 200 triệu đồng.
Và nếu trong trường hợp mà cái hậu quả của các hành vi gây ra là chết hai người.
Và nó thuộc cái thẩm quyền công bố dịch của Thủ tướng.
Thì cái mức hình phạt tù nó đến 12 năm.
Thời điểm hiện tại là giai đoạn cả nước bước vào trọng tâm của cuộc chiến chống virus.
Việc áp dụng hàng loạt các biện pháp ngăn chặn, đưa ra chế tài đeo khẩu trang.
Đối với người dân khi ra nơi công cộng, tạm thời ngưng hoạt động các hàng quán.
Dịch vụ cho thấy mức độ nghiêm trọng của dịch.
Động thái quyết liệt trong việc yêu cầu xử lý kỷ luật đối với Sở Tài nguyên Môi trường.
Tp hcm vì văn bản gây hoang mang dư luận.
Thể hiện sự quyết tâm của chính quyền trong cuộc chiến với SARS-CoV-2.
Trước những diễn biến phức tạp, lây lan của dịch bệnh.
Chính phủ Việt Nam đã sớm triển khai nhiều biện pháp nghiêm ngặt.
Để phòng chống dịch bệnh SARS-CoV-2.
Trong đó có công tác khai báo y tế đối với mỗi cá nhân.
Vậy nhưng vẫn có tình trạng cố tình né tránh khai báo y tế.
Vì sao họ lại tìm cách trốn khai báo y tế, khai báo vòng vo?
Đứng ở góc độ tâm lý, những người này đã suy nghĩ như thế nào khi cố tình trốn khai báo y tế?
Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện của chúng tôi cùng thạc sĩ tâm lý Trần Thị Tâm Nhàn.
Xin chào quý vị khán giả.
Khách mời ngày hôm nay của chúng ta sẽ là thạc sĩ tâm lý Trần Thị Tâm Nhàn.
Giảng viên bộ môn tâm lý của trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Xin chào chị, rất vui khi chị đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa chị là hiện nay thì dịch bệnh Covid đang hoành hành trên thế giới và Việt Nam.
Cũng là một trong những nước nằm ở trong vùng dịch.
Và có một cái thực tế là hiện tại ở Việt Nam thì cái tình trạng bệnh nó lây lan ra cộng đồng rất là lớn.
Và cái nguyên nhân xuất phát từ một số người họ thiếu ý thức, không khai báo y tế.
Hay là họ cố tình che giấu các cơ quan chức năng.
Vậy thì đứng ở góc độ tâm lý.
Xin chị cho biết là cái nguyên nhân vì sao họ lại có cái tâm lý che giấu và không khai báo bệnh như vậy ạ?
Nguyên nhân tại sao họ có những cái cư xử như vậy thì có người có cư xử như thế này.
Có người cư xử như thế khác.
Có người họ che giấu bằng cách là họ im đi, họ không nói.
Có người họ che giấu bằng cách là giống như là có người họ muốn bỏ cái nơi đó để họ trốn đi.
Thí dụ như vậy.
Thì đó chính là cái cơ chế phòng vệ của người đó.
Tức là cái sự kỳ thị của người khác, cái sự lên án chỉ trích của dư luận.
Hay là bất kỳ.
Thái độ, hành vi gì của người khác đối với cái cá nhân đó thì cái cơ chế phòng vệ người đó là bảo vệ.
Tại vì những cái ánh mắt hay những cái thái độ, những cái lời nói.
Nó đều là cái sự nguy hiểm, đe dọa với sự an toàn của cái cá nhân đó mà họ đang muốn được, họ muốn tồn tại, họ muốn bảo vệ.
Như chị giải thích là họ có một cái tâm lý, tức là họ đang làm theo cái bản năng của họ.
Vậy thì làm sao để họ có thể nhìn nhận vấn đề một cách thực tế ạ?
Dư luận là.
Những cái ý kiến, những cái quan điểm, những ý kiến của những cái cá nhân ở trong một cái cộng đồng.
Đó là những cái lời nói, những cái ý kiến về để đánh giá, để mà phán xét.
Trong một cái tình huống hay là một cái sự việc mà họ quan tâm.
Thì như vậy đứng trước một cái tình huống như là chúng ta đang bàn luận.
Thì cái ý kiến của dư luận nó cũng là một cái sức mạnh đến với lại cái người đó.
Thì cái ý kiến dư luận đó nó như thế nào?
tác động đến như thế nào đối với cá nhân đó
Cá nhân thì nó cũng có mang tính là hai mặt.
Nó cũng có thể là làm cho cá nhân đó thức tỉnh.
Để họ nhận ra được cái hành vi của họ là sai lầm.
Để cái hành vi của họ, để họ thay đổi, họ điều chỉnh.
Nhưng nó cũng sẽ là làm cho người đó cảm thấy như là khi mà nó có tác động quá mạnh.
Thì nó sẽ làm cho người đó cảm thấy khó có thể chấp nhận được.
Thì như vậy.
Để cho người đó có thể chấp nhận được, có thể nhìn nhận ra được những cái sai lầm của bản thân.
Thì người đó cần có một cái phía dư luận á, nó phải có một cái chừng mực, gọi là cái mức độ.
Giúp cho người đó nhìn ra được sai lầm của mình.
Để người đó họ có một cái cảm xúc mới tích cực.
Tức là họ cảm thấy được thông cảm.
Vậy thì chị có cái lời khuyên nào dành cho những người mà đã lỡ mắc phải sai lầm?
Có thể vượt qua được cái khủng hoảng tâm lý trong bối cảnh hiện tại?
Hồi nãy mình nói đến cái khía cạnh, cái tinh thần, cái biện pháp đủ mạnh đó là.
Từ thống nhất từ địa phương tới, từ trung ương tới địa phương và toàn dân mình cùng nhau tham gia cùng mục đích chung.
Là hướng tới cái việc là chiến thắng đại dịch.
Thì cũng không loại trừ biện pháp nghiêm trị đối với những hành vi mà cố tình vi phạm.
Thì để thay đổi một cái hành vi này sang một cái hành vi khác.
Đó thì cũng cần làm cho họ có một cái nhận thức mới, cảm xúc mới.
Hành vi tích cực phù hợp với lại cái bối cảnh mà mọi người đang hướng tới.
Xin cảm ơn chị với những chia sẻ vừa rồi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 số đặc biệt câu chuyện Chủ nhật xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong câu chuyện Chủ nhật tuần sau.
Thu Thúy xin mời quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh.
24 giờ. Thưa quý vị, trong hai ngày 27 và 28 tháng 3.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Công an tỉnh Sơn La kiểm tra công tác chuẩn bị phòng chống dịch tại các địa bàn công an huyện, thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Công an tỉnh Sơn La ghi nhận sự chủ động phối hợp triển khai của các đơn vị.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, công an các đơn vị cần quản lý tốt đối tượng người nước ngoài sinh sống trên địa bàn.
Tuyên truyền đến người dân không tập trung đông người, dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar, karaoke, quán ăn.
Đồng thời chủ động xây dựng và luyện tập phương án trong tình huống có người dương tính với SARS-CoV-2 để kịp thời xử lý.
Đối với các huyện đã thành lập chốt kiểm dịch như Quỳnh Nhai, Mường La, tiếp tục bám nắm địa bàn, thực hiện công tác khai báo y tế.
Phun tiêu trùng khử khuẩn đối với các trường hợp phương tiện đi qua địa bàn.
Ban chỉ đạo đã đi kiểm tra thực địa tại các điểm chốt dịch huyện Vân Hồ, Mường La, Thuận Châu, Quỳnh Nhai, Sông Mã, Sốp Cộp.
Để kiểm tra các điều kiện về cơ sở vật chất thành lập chốt kiểm dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ địa phận tỉnh Sơn La.
Những tưởng dịch bệnh COVID-19 đã được đẩy lùi, thế nhưng bất ngờ vào đêm ngày 6 tháng 3, thông tin về ca nhiễm SARS-CoV-2 thứ 17 được phát hiện.
Cùng với toàn hệ thống chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã yêu cầu.
Cấp ủy lãnh đạo công an các cấp quán triệt tổ chức thực hiện công điện ngày 7 tháng 3 năm 2020 của Thường trực Ban Bí thư.
Về tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới, các nhiệm vụ của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Có thể nói ở mỗi giai đoạn phòng chống dịch, dấu ấn của lực lượng công an nhân dân luôn rất đậm nét.
Trong giai đoạn này của cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay dịch đã diễn biến hoàn toàn khác.
Theo chiều hướng phức tạp, khó lường.
Do đó, cần ra soát kế hoạch, kịch bản, quy trình công tác phối hợp phòng chống dịch với các cơ quan chức năng ngành y tế và quân đội nhân dân.
Để đảm bảo chặt chẽ, không bỏ trống nhiệm vụ, không trùng dẫm. Phối hợp với lực lượng y tế và lực lượng chức năng liên quan làm tốt công tác kiểm dịch y tế để kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ sẽ chỉ đạo tăng cường các biện pháp quản lý, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu biên giới và thực hiện nghiêm việc khai báo y tế bắt buộc theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống bệnh dịch.
Đêm ngày 6 tháng 3, lực lượng công an Hà Nội đã nhận nhiệm vụ triển khai điểm cách ly đầu tiên tại khu phố Trúc Bạch, quận Ba Đình.
Công tác ứng trực đảm bảo an ninh, an toàn 24 trên 24 giờ.
Sau thời điểm đó, diễn biến tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp khi số người nhiễm SARS-CoV-2 tăng.
Đồng nghĩa với số người thuộc diện cách ly cũng gia tăng theo cấp số nhân.
Theo đó, tại nhiều địa phương trên cả nước, các điểm cần cách ly để đảm bảo ngăn chặn nguồn virus lây lan.
Trong cộng đồng cũng tăng theo.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng với trọng trách đảm bảo an ninh.
An toàn tuyệt đối tại các địa điểm cách ly, đồng thời hỗ trợ người dân đáp ứng các nhu cầu sinh hoạt cần thiết.
Từ tối ngày 6 tháng 3 thì chúng tôi là nhận được thông tin về tình hình người nhiễm bệnh COVID-19 tại địa bàn.
Thực hiện theo các ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy công an phường cũng như là ban chỉ huy công an quận.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai các phương án.
Tổ chức ứng trực nghiêm túc 24/24.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi hoàn toàn là vẫn chưa về nhà.
Nói thật là các đồng chí không nghỉ đâu.
Trực liên tục 24/24 mà lúc nào chúng tôi yêu cầu là đồng chí có mặt.
Và tuần tra suốt ngày, suốt đêm, động viên tinh thần nhân dân, trấn an để cho nhân dân bình tĩnh.
Nói chung là họ rất tốt.
Khi diễn biến dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh tại các nước châu Âu, châu Mỹ.
Hàng trăm nghìn người Việt đang sinh sống tại nước ngoài muốn về nước tránh dịch bệnh.
Lúc này, các cửa khẩu sân bay quốc tế là mặt trận căng thẳng của các cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh.
Thống kê của lực lượng chức năng trong cao điểm vừa qua tại các sân bay trên cả nước.
Đã đón nhận hàng vạn lượt hành khách Việt Nam và hành khách quốc tế nhập cảnh.
Có thời điểm lượng khách nhập cảnh lên tới 4.000 đến 5.000.
Chủ động trước diễn biến này, công tác quản lý xuất nhập cảnh đã không xảy ra tình trạng u nứ.
Các hoạt động kiểm tra, làm thủ tục nhập cảnh cho hành khách được tiến hành nhanh chóng nhưng đảm bảo chính xác tuyệt đối.
Mặc dù là cũng có những trường hợp các đồng chí khi tiếp xúc với các bệnh nhân dương tính F0.
Thì các đồng chí là thuộc diện F1 là phải đưa đi cách ly cũng như là xét nghiệm ở bệnh viện nhiệt đới.
Thì trong cái quá trình chờ kết quả xét nghiệm thì kể cả tập thể lãnh đạo đơn vị cũng như cá nhân các đồng chí.
Và các đồng nghiệp, các đồng đội khác là cũng đều có những cái lo lắng là chờ cái kết quả.
Nó thực sự là một cái câu chuyện giữa dương tính và âm tính.
Đó thì mặc dù vậy nhưng chúng tôi vẫn phải xác định là công tác chuyên môn cũng như nhiệm vụ cho lãnh đạo cấp trên giao.
Thì vẫn phải hoàn thành một cách xuất sắc nhất.
Trước khi về đây là mình đã tìm hiểu thông tin rồi.
Nên là cũng đã chuẩn bị sẵn tinh thần là cách ly.
Ra là cũng không có gì là bỡ ngỡ cả.
Rồi đồ ăn đồ uống thì thấy mọi người cũng chuẩn bị đầy đủ sẵn sàng.
Tình hình dịch bệnh trong nước vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, thực hiện nghiêm công điện số 01 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương cũng đã đi từng ngõ, gõ từng nhà để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài nhập cảnh về nước, hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 24 tháng 3 năm hai nghìn.
Tính đến 18 h chiều ngày 25 tháng 3, Bộ Công an đã hoàn tất việc kiểm tra, rà soát.
Kết quả kiểm tra rà soát có ý nghĩa.

Giúp nhân dân yên tâm, tin tưởng vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cuộc chiến phòng chống đại dịch COVID-19.
Chủ động triển khai các biện pháp đáp ứng các cấp độ phòng chống dịch bệnh COVID-19 của quốc gia.
Bộ Công an đã quyết định lập khu cách ly trên cơ sở cải tạo một phần công trình hiện có của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Việc sớm đưa vào các khu cách ly tập trung là.
Sự chủ động đi trước một bước so với diễn biến dịch hiện tại của Bộ Công an.
Nhằm đảm bảo không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Quyết liệt, khẩn trương và chủ động thực hiện mệnh lệnh phòng chống COVID-19 trong giai đoạn này.
Nhưng trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an nhân dân quyết tâm không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Nổi lên trong suốt thời gian vừa qua đó là các đối tượng lợi dụng cơ hội dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Để xuyên tạc chống phá đất nước, cố tình đưa tin sai về dịch bệnh.
Hay là các hành vi lừa đảo trục lợi liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Vừa chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa tích cực đấu tranh với các loại tội phạm.
Đó là mệnh lệnh từ mỗi trái tim cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện, trên không gian mạng Việt Nam đã có hơn 900.000 thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Trong đó có rất nhiều thông tin giả được ngụy tạo một cách tinh vi nhằm gieo rắc nỗi sợ hãi.
Do đó, những kết quả đấu tranh xử lý các đối tượng trên không gian mạng đã góp phần ổn định tình hình.
Giúp nhân dân tin tưởng và chung một lòng cùng chính phủ đẩy lùi dịch bệnh.
Với cái số lượng các cái tin bài tăng lên nhanh chóng trong cái giai đoạn dịch bệnh như này.
Thì chúng tôi phải huy động cả thứ bảy, chủ nhật và làm việc ngoài giờ mới đảm bảo được tiến độ công tác.
Còn đây là những đối tượng sản xuất nước rửa tay giả, khẩu trang giả.
Hay thủ đoạn lợi dụng dịch bệnh phức tạp, đăng tin giả bán hàng nhiệt kế điện tử để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của người dân.
Có thể nói, diễn biến tội phạm lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để gia tăng hoạt động rất phức tạp.
Nhưng với quyết tâm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã điều tra, truy xét và xử lý hàng trăm đối tượng có hành vi vi phạm.
Trong suốt cuộc chiến với dịch Covid-19 đến nay, mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân không quản ngại gian khổ.
Chấp nhận hy sinh, có thể bị lây nhiễm dịch COVID-19 bất cứ lúc nào để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thì thời gian trên ga thì chúng tôi cũng về cũng có rất là nhiều cái công việc ở cơ quan nhiều hơn. Chị em cũng phải ở lại, tất cả anh chị em đều phải ở lại ở trên này.
Nó cũng là một cái nguồn để tránh lây nhiễm dịch bệnh cho gia đình và cho cả cộng đồng chung thôi.
Đấy là một cái công việc chung, mặc dù là cũng phải xa gia đình, xa con cái thì cũng không ai muốn điều này.
Thế nhưng mà tôi nghĩ là trong cái khoảng thời gian dịch bệnh này thì vì cái ý thức chung thì tôi nghĩ là ai cũng sẽ làm như chúng tôi thôi.
mẹ chào mẹ
Mẹ chào con nhá. Đang làm gì đấy
Con? Con đang chờ mẹ gọi mẹ mà.
Thế à, hai anh em đang chơi.
À? Vâng, hỏi mẹ.
Ya.
Ơi. Mẹ đi làm bên đấy có vất vả không?
Mẹ phải ở trên cơ quan cơ. Hai anh em ở với ông bà có ngoan không?
Hai anh em ở ông bà ngoan nghe lời ông bà con.
Hôm nào hết dịch mẹ lên đón anh em về.
Hai anh em ở bên đấy phải thương nhau nha, không được cãi nhau nhớ chưa?
Với những ai đã từng làm mẹ.
Thì những giọt nước mắt rơi như thế này cũng là điều dễ hiểu.
Xong, giọt nước mắt đó cũng là niềm tự hào, là sứ mệnh của người lính công an trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Cửa khẩu là chiến khu, đơn vị vào chiến dịch, có lệnh là xuất kích vì bình yên đồng bào.
Có thể nói rằng đánh giá cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Nhưng mà lực lượng vũ trang trong đó công an nhân dân.
Có một vị trí hết sức quan trọng về việc tìm kiếm và xác định địa chỉ danh tính của từng người.
Khi đã tiếp xúc với các cái đối tượng F0, F1, F2, F3.
Đấy là một cái sự thông minh và một cái sự chỉ đạo sát sao và rất có nghiệp vụ, không phải công an không làm được.
Tôi nghĩ rằng là lực lượng Công an Nhân dân đã có rất nhiều cố gắng và đóng góp những cái công sức rất lớn lao.
Đối với sự nghiệp chung của chúng ta trong việc mà chống dịch như chống giặc trong giai đoạn vừa qua.
Cái đợt mà chống Covid của nhà nước và Đảng và Nhà nước ta vừa rồi.
Thì là tôi sẽ cảm thấy rằng là hai cái lực lượng chính, một là công an và hai là quân đội. Đấy, và các nhóm tình nguyện nữa.
Nhưng tôi cũng đánh giá cao cái sự mà nhiệt tình của bên ngành công an.
Thì là vừa bảo vệ an ninh trật tự nhưng đồng thời cũng vừa trong cái đợt chống dịch này.
Cũng đã góp phần không nhỏ trong cái việc là phòng chống cái dịch Covid này.
Tôi có theo dõi trên thời sự.
Thấy rằng Thủ tướng có thư khen động viên lực lượng vũ trang tham gia vào quá trình chống dịch nCoV.
Đây là một trong những cái sự động viên khen thưởng rất là kịp thời cho lực lượng vũ trang nói chung và lực lượng công an nói riêng.
Và với sự hy sinh, với sự đóng góp của lực lượng công an thì tôi tin chắc rằng việc phòng chống nCoV của chúng ta sẽ chắc chắn sẽ thành công.